hiện tại thì trung tâm đã mở hết tối đa công suất là ba giây truyền để đáp ứng nhu cầu của người dân

Đáp ứng nhu cầu của người dân. Trung tâm đã bố trí nhân viên thực hiện đo nhiệt độ và khử khuẩn ngay ở cổng ra vào của trung tâm, đồng thời cũng tuyên truyền cho người dân thực hiện tốt quy tắc 5K của Bộ Y tế. Tương tự, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 60.05D là trung tâm có diện tích lớn nhất hiện nay trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nhưng tình trạng phương tiện xếp hàng dài chờ đăng kiểm diễn ra mấy ngày nay.
Phần lớn đây là những xe đã bị quá hạn kiểm định trong thời gian dài.
Nguyên nhân chủ yếu do nằm trong khu vực phong tỏa, cách ly y tế nên doanh nghiệp và chủ xe phải ngưng hoạt động.
Hiện nay số lượng phương tiện đến đơn vị đăng kiểm tăng cao, lên đến hàng trăm xe mỗi ngày.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch luôn được trung tâm chú trọng ở mức cao nhất.
Tuyệt đối không hạ thấp tiêu chuẩn, không bỏ sót các hạng mục kiểm tra để xảy ra tiêu cực.
Nhũng nhiễu đối với chủ phương tiện khi đưa xe đến kiểm định tại đơn vị.
hiện nay số lượng phương tiện đến đơn vị đăng kiểm tăng cao lên đến hàng trăm xe mỗi ngày
Hiện nay các hoạt động trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang trở lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn tỉnh Đồng Nai cần chủ động phòng chống kiểm soát dịch bệnh hiệu quả hơn nữa.
Để đảm bảo hoạt động thông suốt cho ngành giao thông vận tải, đảm bảo an toàn cho khách hàng.
Cũng như ổn định việc làm, đời sống cho người lao động.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 quản lý vùng biển từ bờ Bắc cửa.
Định An, tỉnh Trà Vinh đến Hà Tiên, Kiên Giang.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ đơn vị vừa làm nhiệm vụ thực thi pháp luật và bảo vệ an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn trên biển, vừa tích cực hỗ trợ, đồng hành cùng với chính quyền các địa phương.
Và người dân trên địa bàn đóng quân trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp, cán bộ chiến sĩ các đơn vị trực thuộc.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4 đều chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Hạn chế tiếp xúc với người bên ngoài.
Trong trường hợp thực hiện nhiệm vụ phải ra ngoài, khi trở về đơn vị phải thực hiện nghiêm việc xét nghiệm.
Theo dõi sức khỏe. Bên cạnh đó, mỗi cuộc tuần tra kiểm soát trên biển cũng là mỗi buổi tuyên truyền vận động.
Ngư dân nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh cũng như tích cực tố giác khi phát hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Trên cương vị là một quân y của đơn vị thì tôi luôn xác định được tư tưởng chỉ đạo là chống dịch như chống giặc.
Và luôn xác định là bộ phận.
Y tế nói chung và lực lượng quân y nói riêng là luôn luôn là lực lượng nòng cốt và tiên phong tham gia phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Và chúng tôi luôn luôn không ngại khó khăn nguy hiểm để hoàn thành các nhiệm vụ lúc mà được huy động tăng cường.
Phân công vào các địa phương, địa bàn trọng tâm của dịch bệnh.
Ngoài ra, khi dịch bệnh diễn biến phức tạp, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cũng tích cực tham gia hỗ trợ.
Chăm lo đời sống cho nhân dân tại các vùng dịch thông qua chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Đơn vị đã trao tặng trên dưới 1.000 suất quà cho gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Chịu ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 cùng nhiều hoạt động ý nghĩa khác.
Thời gian qua thì hàng năm thì hải đoàn cũng đã có cái chương trình phối hợp với địa phương.
Làm cái chương trình là cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Và cái điều mà làm rất tốt đó là ngay cái đợt công tác phòng chống dịch đó.
Thì hải đoàn đã tăng cường lực lượng.
hải đoàn đã tăng cường lực lượng
Trong cái việc mà chăm lo cho bà con ở từ các vùng dịch về.
Và đồng thời thì cũng đã kịp thời hỗ trợ cho ngư dân mà gặp khó khăn trong cái thời gian giãn cách trong công tác phòng chống Covid.
Linh hoạt chủ động với mọi hoàn cảnh để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chiến sĩ cảnh sát biển luôn sát cánh cùng ngư dân trên từng hải lý.
Nay các anh lại cùng với bà con và chính quyền địa phương chiến đấu với đại dịch.
Và mong muốn dịch bệnh sớm đẩy lùi, bà con lại vươn khơi bám biển.
Phát triển kinh tế, đồng thời bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Chiều ngày 12 tháng 11, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Thu Thảo.
Sinh năm 1966, ngụ tại quận 8 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là đối tượng vờ hỏi mua vàng rồi tìm cách cướp đi.
Người phụ nữ đã bị nhân viên tiệm vàng bắt lại giao cho công an xử lý.
Vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 11, Thảo đến tiệm vàng Kim Thành Phương.
thuộc ấp 3 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh hỏi mua vàng và yêu cầu cho xem mẫu.
Nhân viên cửa hàng đã lấy bộ vòng xi men gồm 7 chiếc vòng bằng vàng giới thiệu cho Thảo.
Lợi dụng sơ hở của nữ nhân viên, Thảo đã lấy một chiếc vòng vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Phát hiện bị mất tài sản, nữ nhân viên đã đuổi theo kịp thời khống chế đối tượng giao công an xử lý.
Ngày 12 tháng 11, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Bảo Duy.
Tuổi ngụ tại xã Lộc An, huyện Long Thành về hành vi cướp tài sản để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chị Huỳnh Ngọc Yến, 29 tuổi, là chủ shop quần áo thuộc tổ 11 khu Phước Hải, thị trấn Long Thành.
Bị một đối tượng lạ mặt đột nhập, dùng dao uy hiếp rồi khống chế, chiếm đoạt một xe mô tô biển kiểm soát 60 C2.
Một điện thoại iPhone 7 và 2 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị trấn Long Thành đã phối hợp với trinh sát hình sự công an huyện.
Nhanh chóng đến hiện trường thu thập thông tin xác minh vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau hơn 2 giờ truy tìm dấu vết, khoảng 16 h 20 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án cùng tan vật khi đang lẫn trốn.
Tại một nhà trọ thuộc ấp Hàng Gòn, xã Lộc An, huyện Long Thành.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 10 bị cáo.
Liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, chiều ngày 6 tháng 4, sau khi nghe cuộc gọi của Tuấn Đen.
ngụ huyện Cao Lãnh nói bạn mình bị Nguyễn Văn Hùng đánh.
Nguyễn Chí Trung, 31 tuổi, ngụ xã An Long, huyện Tam Nông, cùng nhóm bạn rủ nhau vào thị trấn Tràm Chim.
Để nói chuyện hòa giải. Khi đến nơi, cả nhóm gặp Tuấn Đen và cùng đến nhà Nguyễn Văn Hùng.
Khi tới nhà thì Tuấn Đen bỏ đi, tưởng là nhóm Trung có hung khí đánh nhau.
Nên một người bạn của Hùng vào bên hông nhà nhặt gạch ống ném vào nhóm của Trung.
Hai bên xảy ra hỗn chiến, hậu quả hai người trong nhóm của Trung bị thương.
Sau đó các bị cáo đã bồi thường cho người bị thương số tiền 70 triệu đồng.
Xét thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc cũng như tính chất côn đồ của các bị cáo.
Tòa án nhân dân huyện Tam Nông đã tuyên nhóm bị cáo 10 người tổng cộng 19 năm 3 tháng tù.
Trong đó có 4 người đều nhận mức 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Trong phần tiếp theo của chương trình ngày hôm nay.
Công an huyện Ba Vì, Hà Nội đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho học sinh quay trở lại trường.
Bất chấp dòng nước xiết, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai đã cứu nạn thành công 3 công dân mắc kẹt.
Để lại nhiều cảm xúc trong lòng nhân dân.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức về giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản phúc đáp đề án của Sở Giao thông Vận tải.
Về phương án thu phí phương tiện cơ giới đường bộ đi vào một số khu vực nhằm giảm ùn tắc giao thông.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh việc xem xét phê duyệt đề án thu phí phương tiện cơ giới đường bộ.
Và nội đô vào thời điểm hiện nay chưa phù hợp, chưa đảm bảo đầy đủ, toàn diện các điều kiện thực hiện.
Ubnd tp Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nghiên cứu làm rõ thời điểm áp dụng thu phí.
Để đảm bảo phù hợp với quy định hiện hành, tránh những vướng mắc về sau.
Kinh phí dự kiến đầu tư các trạm thu phí là nguồn vốn trong hay ngoài ngân sách và cơ chế tài chính khi thu nộp phí.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu tăng cường việc phòng chống dịch covid mười chín.
Và kiểm soát hành khách về từ vùng dịch bằng đường hàng không.
Để tăng cường kiểm soát những người về từ các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Đặc biệt là từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và những địa phương có số ca mắc covid mười chín cao qua đường hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam tiếp tục chỉ đạo các đơn vị.
Làm việc tại cảng hàng không, cảng vụ hàng không, các hãng hàng không.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo yêu cầu 5K của Bộ Y tế.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra và có báo cáo về việc thực hiện các hướng dẫn chỉ đạo của Bộ Y tế.
Và Bộ Giao thông Vận tải trong công tác phòng chống dịch khi tổ chức vận tải hành khách bằng đường hàng không. Từ ngày.
8 tháng 11, hơn 3.800 học sinh khối lớp 9 của huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội bắt đầu quay trở lại trường học.
Sau thời gian rất dài nghỉ dịch, đồng hành trong công tác đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường.
Công an huyện Ba Vì cũng đã triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Ngay khi nắm được thông tin các trường trên địa bàn đón học sinh trở lại học.
Đội an ninh công an huyện Ba Vì đã chủ động trong công tác tham mưu ban giám hiệu các trường.
Xây dựng phương án, kế hoạch chi tiết để đón học sinh một cách an toàn.
Bên cạnh đó là thông tin đến các thầy cô và học sinh những vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm sau nới lỏng giãn cách liên quan tới an ninh học đường.
Ngay từ những buổi đầu tiên các con đến trường thì lực lượng công an cũng cùng phối hợp với nhà trường.
Để đón các con và đặc biệt là đảm bảo an toàn giao thông ngay khu vực cổng trường. Và đồng thời thì.
Hàng năm thì ban công an thị trấn Tây Đằng cũng đã có quy chế phối hợp làm việc và có xây dựng mô.
Hình để đảm bảo an ninh an toàn trường học. Và trong suốt cả năm học thì lực lượng công an cũng.
Phối hợp với nhà trường để giải quyết những vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự và giáo.
Dục học sinh trong nhà trường. Ngoài việc hướng dẫn phân luồng ngay từ cổng vào, bố trí các lớp.
Học đảm bảo khoảng cách an toàn, công an huyện Ba Vì và các trường cũng chủ động xây dựng các kịch.
Bản trong trường hợp có học sinh nhiễm hoặc nghi nhiễm để triển khai công tác truy vết được nhanh.
Chóng kịp thời. Khi xây dựng được kịch bản rồi thì chúng tôi cũng có cái hướng dẫn luôn trong cái.
Tình hình xuất hiện những cái ca F0 hoặc là những cái ca có nghi ngờ liên quan đến dịch Covid.
Xuất hiện ở tại nhà trường thì chúng tôi cũng có những cái bước là phải truy vết khoanh vùng nhanh.
Để đảm bảo trong cái việc là không để lây lan dịch bệnh tại nhà trường và ảnh hưởng đến cái sức khỏe của các em học sinh.
Để đảm bảo an toàn trường học trong tình hình mới, trường học cần phải tuân thủ các.
Nguyên tắc theo 3 giai đoạn, bao gồm trước khi học sinh đến trường, khi học sinh ở trường và.
Khi học sinh rời trường. Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Ba Vì cũng đã phối hợp với.
Phòng giáo dục bám sát danh sách các trường có học sinh quay trở lại học, đồng thời xác định.
Những trường trọng điểm tiềm ẩn nguy cơ phức tạp về trật tự an toàn giao thông để tổ chức phân luồng và chỉ huy giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện cũng phối hợp với công an các xã thị trấn.
Tăng cường công tác tuyên truyền đối với phụ huynh học sinh cũng như là các em học sinh trong việc.
Tuân thủ việc về khoảng cách, về chấp thực hành thực hiện theo cái khẩu hiệu 5K của Bộ Y tế về.
Công tác phòng chống dịch cũng như là nhắc nhở phụ huynh và các em học sinh trong quá trình di.
Chuyển đến trường thì giữ khoảng cách cũng như là đeo khẩu trang và thực hiện sát khuẩn tay khi đến nhà trường ạ.
Hiện huyện Ba Vì mới thí điểm cho học sinh khối 9 trở lại trường học. Sau một tuần.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa lực lượng công an và các nhà trường, việc quay trở lại trường học.
Của học sinh và thầy cô trên địa bàn huyện Ba Vì, Hà Nội vẫn được đảm bảo an toàn.
Khởi tin tưởng trong nhân dân. Đây sẽ là cơ sở để thành phố Hà Nội tính lộ trình tiếp theo cho.
Nhiều cấp học quay trở lại trường. Vào ngày 12 tháng 11 tại Trung tâm Đào tạo lái xe, Cục Cảnh sát.
Giao thông huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, Bộ Công an đã tổ chức hội thi nâng cao kỹ năng lái xe an toàn.
Cụm thi đua số 5, khối các đơn vị trực thuộc bộ. Hội thi có sự tham gia của 36 thí sinh đến từ các.
Đơn vị trong cụm thi đua số 5, các thí sinh phải trải qua hai phần thi cảm nhận không gian xung.
Quanh xe và ghép xe an toàn. Thông qua hội thi để kiểm tra đánh giá kỹ năng lái xe, khả năng xử.
Lý các tình huống trong điều khiển phương tiện giao thông của cán bộ chiến sĩ, từ đó làm cơ sở.
Thường xuyên bồi dưỡng, tập huấn nâng cao kỹ năng lái xe cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời xây dựng đội ngũ.
Lái xe trong các đơn vị thực sự có trách nhiệm, chấp hành tốt pháp luật, giỏi về chuyên môn.
Đáp ứng mọi yêu cầu trong tình hình mới. Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải cho 6 tập thể.
Và 12 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Thưa quý vị, dịch vụ chuyển phát căn cước công dân gắn chip điện tử đến tay người dân có thể.
Được coi là việc làm hết sức ý nghĩa.
Tiết kiệm thời gian và chi phí, nhất là trong khi dịch bệnh COVID-19 còn nhiều diễn biến phức tạp.
Trong suốt chiến dịch cấp mới 50 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Bưu điện Việt Nam đã luôn phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an cũng như các lực lượng chức năng.
Tổ chức tiếp nhận nhu cầu và chuyển phát căn cước công dân đến tay người dân một cách nhanh nhất.
Dưới những tác động của dịch bệnh COVID-19, nhiều hoạt động công việc bị hạn chế.
Đặc biệt, trong đó phải nói đến việc.
Trả và chuyển phát căn cước công dân gắn chip điện tử đến tay người dân.
Việc chuyển phát số lượng thẻ lớn với thông tin đa dạng về địa chỉ, nhiều phố, ngõ ngách nhỏ.
Hay các xóm hoặc đường chưa có tên rõ ràng cũng tạo ra những hạn chế nhất định.
Và khiến cho việc nhận căn cước của người dân cũng khó khăn và chậm trễ hơn.
Đại dịch Covid 19 thì ảnh hưởng rất là lớn tới tất cả những cái mọi mặt hoạt động của đời sống.
Trong đó công tác chuyển phát hàng hóa, chuyển phát tài liệu và trong đó chuyển phát căn cước công dân là rất.
Gặp rất nhiều khó khăn. Đơn cử.
Như một số cái nội dung là tại các vùng xanh, vùng đỏ thì người dân bị cách ly.
Và thứ hai nữa là vừa rồi thì người dân ở tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Thì di cư về địa phương rất nhiều.
Nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái việc mà tìm người dân để phát thành công được căn cước công dân.
Khó khăn cũng nhiều lắm anh ạ, nhất là cái đợt dịch này.
Dịch thì mọi người cũng hầu như là bị cách ly với cả bị phong tỏa ở nhà ấy.
Đâm ra là muốn phát đúng địa chỉ thì nó rất khó khăn cho bọn em.
Với cả là nhiều người.
mọi người cũng chuyển địa chỉ
Mỗi ngày, Bưu điện Việt Nam cũng tiếp nhận và giải đáp nhiều cuộc gọi.
Khiếu nại từ người dân phản ánh về việc chậm chuyển phát căn cước công dân.
Và để việc trả và chuyển phát được nhanh chóng, chính xác nhất.
Trong thời gian tới, Bưu điện Việt Nam tiếp tục tiến hành phân vùng.
Theo màu xanh, cam, vàng, đỏ, huy động 100% cán bộ công nhân viên.
Để kịp thời chuyển phát đến tay người dân.
Tính đến thời điểm hiện tại, Bưu điện Việt Nam đã thực hiện chuyển phát.
Thẻ căn cước công dân gắn chip đến người dân trên cả nước với tỷ lệ đạt.
97%. Chúng tôi tập trung vào mấy vấn đề.
Thứ nhất là giải quyết những tồn tại trong kho phát.
Và thứ hai nữa là giám sát chặt chẽ quy trình chuyển phát.
Từ nhà máy MK về tới các bưu điện tỉnh.
Và sau đó là tập dụng tối đa những nguồn lực, phương tiện, con người và thời gian.
Để làm sao đưa cái căn cước công dân nhanh nhất tới người dân.
Có thể thấy.
Tình hình dịch.
Bệnh COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Việc sản xuất, chuyển phát căn cước công dân gắn chip.
Cũng có sự ảnh hưởng nhất định.
Tuy nhiên, Bưu điện Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Đang nỗ lực để nhanh chóng đưa toàn bộ căn cước công dân.
Đến tay người dân trong thời gian sớm nhất.

Quý vị thân mến, chỉ cách đây ít ngày.
Ba người dân cùng chú tại thị trấn Công Chơ Ro.
Huyện Công Chơ Ro, tỉnh Gia Lai, câu cá trên sông Ba.
Do mưa lớn ở thượng nguồn đã khiến nước lên nhanh.
Và thủy điện quá sức chứa phải xả lũ.
Cho nên họ đã bị kẹt giữa dòng nước chảy.
Trong giây phút sinh tử thì các nạn nhân, người thân và hàng trăm người dân chứng kiến vụ việc đã gửi trọn niềm tin vào những người lính cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai và các đơn vị chức năng của địa phương.
Và mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo dõi câu chuyện này trong mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Đã vài ngày trôi qua, nhưng khi nhắc đến khoảnh khắc chồng mình được cứu thoát khỏi lưỡi hái tử thần, tâm trạng chị Nguyễn Thị Tường Vĩ, vợ anh Nhơn, vẫn chưa hết bàng hoàng, xen lẫn xúc động. Em vô là em nhìn.
Em nhìn thấy là nước nó dòng cỡ đó là em nghĩ là anh chồng em chết chứ không có thể nào mà cứu được.
Tại vì em thấy là nước cứ càng ngày càng nhiều, không rút.
Nên em cũng không biết có gì ngoài lòng biết ơn các ban ngành đã cứu chồng em và hai đứa em cùng xóm.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng ngày 9 tháng mười một.
Anh Nguyễn Văn Sĩ, Nguyễn Thành Luân và Nguyễn Văn Nhơn cùng chú thị trấn Công Cho Ro.
Huyện Công Trò Ro, tỉnh Gia Lai.
Khi đang câu cá tại chân đập tràn của thủy điện Đắc Sơ Rông, nước dâng đột ngột khiến ba người không kịp vào bờ và bị mắc kẹt giữa sông.
Sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương và lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ đã tiếp cận hiện trường.
Nhưng do sức nước quá mạnh, địa hình hiểm trở nên không thể thực hiện phương án cứu nạn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai đã cử hơn 10 cán bộ chiến sĩ dày dặn kinh nghiệm.
Cùng những trang thiết bị chuyên dụng đến hiện trường thực hiện công tác cứu nạn.
Tại vị trí ba người bị kẹt, có địa hình dốc đá hiểm trở, mưa lớn, lượng nước đổ về ngày một nhiều, gây khó khăn cho công tác ứng cứu.
Dầm mình, đối mặt với lũ dữ trong đêm, lực lượng cứu hộ thực hiện nhiều phương án như sử dụng phao cứu sinh vượt lũ.
Dùng đinh chốt trên đá làm điểm tựa, lấy thang và dây thừng chốt cố định làm cầu.
Triển khai các biện pháp tiếp cận là cực kỳ khó khăn.
Thứ hai, lượng nước đổ về từ thượng nguồn rất là lớn, rất là nguy hiểm đến tính mạng của cán bộ chiến sĩ khi tiến hành cứu nạn.
Khi tiến hành triển khai buổi đêm trong điều kiện ánh sáng không đủ, tầm nhìn quan sát của người chỉ huy cũng như cán bộ chiến sĩ bị hạn chế.
Ở đây chúng tôi lựa chọn cái phương án an toàn nhất là sử dụng dây cố định và neo để neo vào hai mũi cố định để chúng ta từng bước.
Tiếp cận vị trí người bị nạn, bảo vệ cho cán bộ chiến sĩ, huy động tập trung đủ lực lượng phương tiện.
Khi đó chúng ta mới triển khai phương án cứu các nạn nhân một cách an toàn. Sau.
Sau 6 tiếng đồng hồ, vào lúc 2 giờ sáng ngày 10 tháng 11, với tinh thần tích cực, khẩn trương cứu người là trên hết, trước hết.
Lực lượng cứu hộ đã đưa ba người dân lên bờ an toàn tuyệt đối trong niềm vui, niềm xúc động của người thân, gia đình, nhân dân trên địa bàn.
Em cũng cảm ơn bên đội cứu hộ cứu nạn bên tỉnh, huyện rồi phòng cháy chữa cháy, bên các ngành các cấp giúp đỡ cho ba chúng em được thoát thân vô trong bờ.
Em rất là cảm ơn.
Đã được lực lượng cứu hộ là rất là nhanh chóng là hỗ trợ anh em về bờ thì cảm thấy rất là may mắn.
Lúc đó thì vợ ôm em và khóc, nói chung là rất là mừng vì đã về nhà một cách an toàn.
Xả thân để cứu người trong hoạn nạn, đó là phẩm chất của những người lính cứu nạn cứu hộ nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Các anh sẵn sàng đối mặt với những khó khăn, thử thách để bảo vệ tính mạng, tài sản cho nhân dân, giữ cho cuộc sống bình yên.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày thứ Bảy cũng xin khép lại tại đây.